Tuy nhiên, sau khi kiểm tra, đoàn thanh tra của Tổng cục Đường bộ cho biết doanh thu của trạm thu phí này lên tới 1,9 tỷ đồng một ngày đêm.
Tức là cao hơn so với con số chủ đầu tư tự báo cáo tới 500 triệu đồng mỗi ngày.
Theo thống kê của công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, doanh thu của trạm thu phí này tính từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016.
Chỉ đạt xấp xỉ 35 tỷ đồng một tháng, nhưng sau khi dư luận lên tiếng, con số này tăng vọt lên tới gần 60 tỷ đồng một tháng trong 3 tháng tiếp theo.
Vậy câu hỏi được đặt ra là có.
Sự thất thoát trong suốt 6 tháng trước đó hay không?
Tìm hiểu sâu hơn về việc thu phí của trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ, phóng viên truyền hình nhân dân đã có buổi ghi hình tại trạm thu phí này.
Nhưng đã gặp phải sự ngăn chặn quyết liệt với lời lẽ khiếm nhã, đe dọa.
Quay gì thì anh quay, anh đứng ở ngoài anh quay, anh đứng ở anh quay, không nói nhá. Anh đứng vào trong này nó khác nhá.
Bảo thêm mấy anh em nữa cầm cho anh mấy cái ô đấy sang đây. Mà anh chị ra ngoài đi.
Việc ngăn cản quyết liệt của nhân viên trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ khiến dư luận đặt câu hỏi.
Việc quản lý báo cáo doanh thu tại các trạm thu phí bot hiện nay đã rõ ràng chưa?
Có sự thất thoát hay không và quyền lợi của người dân đã được bảo vệ hay chưa?
Tổng cục Đường bộ đã xuống kiểm tra và cái tiền chênh lệch giữa thu và kết quả của một bên khai báo và một bên kiểm tra thì khác nhau.
Thế nhưng mà.
Công việc kiểm tra tài chính nó cũng phải là minh bạch.
Phải có một cái cơ quan kiểm toán độc lập.
Chứ nếu bây giờ Tổng cục Đường bộ đưa ra một con số, xong rồi chủ sở hữu là bên BOT là đưa ra một con số, là hai bên tranh luận với nhau.
Cuối cùng không ai xử lý thì nó trở thành là hoa cả làng.
Cần ở nhà đầu tư, cần ở cơ quan nhà nước một cái minh bạch cụ thể về cái lộ trình và cái cách thức.
Cơ sở đâu để mà.
Tăng cái phí như vậy.
Thì trong trường hợp mà chúng tôi có một cái lộ trình tăng phí với một cái tỷ lệ tăng hợp lý phù hợp thì chắc chắn chúng tôi nghĩ là.
Người sử dụng ở đây, người dân thì sẽ có thể là chấp nhận và xử lý và thực hiện theo cái lộ trình đấy thôi.
Thế nhưng mà do ở đây chúng ta chưa có một cái luồng thông tin mang tính chất chính thống và minh bạch nhất.
Thế đâm ra là những cái lo lắng lo ngại về cái việc là thất thoát, thế rồi là sử dụng cái tiền phí thu phí đấy nó không đúng mục đích.
Thì đều tôi nghĩ là cũng là một cái phản ứng dễ hiểu của người dùng.
Theo hợp đồng giữa Bộ Giao thông Vận tải và Công ty Cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ.
Có tổng vốn đầu tư hơn 6.700 tỷ đồng.
Theo dự kiến, chủ đầu tư của dự án này sẽ tiến hành thu phí trong 17 năm để hoàn vốn.
Tuy nhiên, với việc mức thu phí lên tới 1,9 tỷ đồng một ngày như hiện nay, dư luận đang đòi hỏi cần có sự kiểm tra thường xuyên.
Và tính toán điều chỉnh thời gian thu phí cho đúng với thực tế.
Rõ ràng, những bất cập về trạm thu phí BOT ở đây đang phản ánh một thực tế quyền lợi của người dân đang bị xâm phạm do sự không minh bạch của nhà đầu tư.
Vâng, thưa quý vị, đó là câu chuyện của việc bất hợp lý trong việc đặt trạm thu phí BOT và thiếu minh bạch trong việc thu phí đã gây bức xúc trong dư luận.
Quyền lợi của người dân rõ ràng bị ảnh hưởng bởi những sai phạm này.
Tuy nhiên còn một câu chuyện nữa về các dự án BOT mà ở đây đối tượng chịu ảnh hưởng đứng trước nguy cơ là vỡ.
Phương án hoàn vốn sau khi bỏ tiền ra đầu tư dự án chính là chủ đầu tư.
Đây là câu chuyện của chủ đầu tư dự án BOT cầu Hạc Trì, Phú Thọ.
Cầu Hạc Trì được đầu tư với tổng kinh phí gần 2.000 tỷ đồng, được thông xe vào tháng 5 năm 2010.
Dự án chính thức thu phí hoàn vốn từ tháng 12 năm 2015 với mức khởi điểm là 35.000 đồng một lượt đối với xe dưới 9 chỗ ngồi.
Cầu Hạc Trì nằm cách cầu Việt Trì cũ khoảng 300 mét, bắc qua sông Lô, nối liền hai tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ.
Theo như cái phương án tài chính ban đầu thì toàn bộ cái lượng xe xe là nó sẽ phân phân ra đi cái được cầu Hạc Trì này. Thì đấy thì.
Chúng tôi cũng đã thực hiện cái chính sách ưu tiên người dân địa phương ở vùng có dự án theo chỉ đạo của Bộ.
Đã miễn giảm cho toàn bộ xe con từ 7 chỗ trở xuống.
Đối với người dân phường Bạch Hạc là miễn giảm phí 100%, đối với lại thành phố Việt Trì và xã Sông Lô thì chúng tôi đã miễn giảm.

Bộ đấy, nhưng mà vấn đề là mặc dù chính sách miễn giảm đã được thực hiện nhưng mà người dân thì vẫn chưa đồng tình với lại cái mức độ miễn giảm như thế.
Người ta vẫn yêu cầu là phải cái cầu Hạc Trì và cầu Việt Trì là vẫn phải để cho xe con đi qua.
Theo phương án đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ và đơn vị quản lý là Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đồng ý phương án phân làn cấm ô tô qua cầu Việt Trì cũ để bảo đảm kết cấu cây cầu đường bộ đường sắt Việt Trì đã xuống cấp.
Và để chủ đầu tư thu phí hoàn vốn cho dự án.
Tuy nhiên, điều này đã không nhận được sự chấp thuận của người dân.
Sau nhiều cuộc họp giữa chủ đầu tư, địa phương, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đến ngày 21 tháng 8 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra quy định cho phép ô tô 7 chỗ ngồi trở xuống được phép lưu thông qua cầu Việt Trì.
Theo quy định này, mỗi ngày chủ đầu tư là công ty cổ phần BOT cầu Việt Trì sẽ thu hụt khoảng 100 triệu đồng tiền phí như phương án ban đầu và nhà đầu tư đứng trước nguy cơ bị vỡ phương án hoàn vốn.
Theo phương án đã được đưa ra ban đầu, nếu như toàn bộ lượng phương tiện lưu thông qua cầu Hạc Trì, nhà đầu tư thu phí hoàn vốn trong thời gian 18 năm 6 ngày, mức thu phí phải đạt 380 triệu đồng một ngày, tương đương với khoảng 11,4 tỷ đồng một tháng.
Tuy nhiên, với việc lưu thông lượng phương tiện xe con là chủ yếu qua cầu Việt Trì như hiện nay, từ tháng 1 đến tháng 7 của năm 2016, mức thu chỉ đạt 8 tỷ đồng một tháng, tương đương với 270 triệu đồng mỗi ngày.
Như vậy, việc bảo đảm phương án tài chính, thu hồi vốn đầu tư cho nhà đầu tư.
Theo hợp đồng bot đã ký kết trong tình hình hiện nay là hoàn toàn không khả thi.
Dự án BOT cầu Hạc Trì sẽ không thể hoàn vốn được trong thời gian 18 năm và phương án tài chính của dự án sẽ bị phá vỡ.
Hiện tại là mới đã có thông báo của Tổng cục là sẽ tiến hành giám sát cái công tác thu phí.
Từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 thì chúng tôi sẽ phối hợp với bên chỗ với Bộ Thông với lại Tổng cục để thực hiện cái công tác giám sát này.
Sau đó có kết quả thì báo cáo bộ.
Về phương án tài chính.
Sau khi mà cái lưu lượng xe nó bị giảm như thế thì cái phương án tài chính ban đầu nó không đảm bảo được.
Đối với nhà đầu tư thì cũng mong sao là các cơ quan nhà nước có thẩm quyền phải phối hợp sớm để sau đưa được cái phương án tài chính.
Nó làm hài hòa được cho cái lợi ích của nhà đầu tư cũng như của nhân dân ở địa phương.
Kể từ ngày 21 tháng 8 năm 2016 thì những chiếc xe ô tô 7 chỗ trở xuống được lưu thông trở lại trên cây cầu Việt Trì cũ.
Và tại cây cầu Hạc Trì.
Những chiếc xe ô tô con dường như là vắng bóng.
Chúng ta đã đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Thế nhưng cũng đã đến lúc chúng ta nghĩ tới lợi ích của nhà đầu tư để họ có thể thu hồi được vốn đầu tư của mình.
Và đã đến lúc cần phải có một cơ chế tài chính, chính sách hết sức là rõ ràng và minh bạch.
Để chúng ta có thể đảm bảo được lợi ích của cả ba bên, của nhà nước, của doanh nghiệp và người dân.
Rõ ràng khi xây dựng cầu Hạc Trì, phương án tài chính cũng như phương án phân luồng giao thông.
Đã được các bộ như tài chính, giao thông vận tải và địa phương thống nhất.
Nhưng khi cầu hoàn thành, đi vào thu phí, gặp phải sự phản ứng của người dân địa phương.
Nếu như không có giải pháp hợp lý thì chủ đầu tư BOT cầu Hạc Trì sẽ đứng trước những khó khăn không nhỏ trong việc hoàn vốn.
Nhất là đến đầu năm 2017, khi dự án BOT cầu Việt Trì Ba Vì thông xe, rút ngắn khoảng cách Hà Nội với Việt Trì đến 20 km.
Thì việc thu phí của dự án bot này tại cầu Hạc Trì sẽ càng gặp nhiều khó khăn hơn.
Một dự án BOT được xây dựng luôn phải bảo đảm hài hòa ba lợi.
có ba lợi ích
Thứ nhất, bảo đảm thu hồi vốn cho nhà đầu tư.
Thứ hai là sức chịu đựng của doanh nghiệp vận tải và người dân khi đi trên đường BOT.
Và thứ ba là phải bảo đảm thu hồi vốn ngân hàng.
Với những bất cập trong dự án BOT như đã nêu ở trên, các cơ quan có thẩm quyền sẽ đưa ra những giải pháp gì để giải quyết tình trạng này?
Và bài học kinh nghiệm dành cho các địa phương khi kêu gọi dự án BOT ra sao?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, khi thực hiện chủ trương phát triển hạ tầng giao thông theo hình thức BOT.
Bộ Giao thông Vận tải đã tính toán đến hiệu quả kinh tế, quyền lợi của người dân và lợi ích của doanh nghiệp như thế nào?
Cái phương án tài chính thì bao giờ cũng đặt ra cho là cái thời gian thu phí hoàn vốn thì khoảng từ 20 cho đến 25 năm.
Cho nên là chúng ta đưa ra một cái giá thu phí nó phù hợp với cái tốc độ tăng trưởng của CPI.
Ví dụ cái năm 2000 thì chúng ta thu.
Đồng cho một cái xe tiêu chuẩn.
Thì đến năm 2013 thì cái CPI chúng ta trượt giá 3 lần.
Thì chúng tôi cũng lấy cái mức tiêu chuẩn là 30.000 đồng chẳng hạn.
Thì như vậy nó cũng phù hợp với cái hoạt động của doanh nghiệp cùng với cái tăng trưởng của nền kinh tế.
Tất cả cái đấy chúng tôi cũng đã tính đến cái lợi ích của người dân, của doanh nghiệp cũng như là của các cơ quan nhà nước.
Thực tế thời gian qua cho thấy là việc kiểm soát các nguồn thu phí BOT hiện nay còn có nhiều bất cập.
Vậy Bộ Giao thông Vận tải đã và sẽ triển khai những giải pháp gì để minh bạch hóa các nguồn thu này, đảm bảo quyền lợi của người dân?
Từ năm 2013 trở lại đây thì tất cả các trạm BOT thì đều thực hiện bằng cái thu phí một dừng.
Chúng ta đưa cái công nghệ điện tử vào để thu phí.
Và hiện nay chúng tôi đang thực hiện công nghệ thu phí không dừng.
Thì tất cả những cái đó nó thể hiện được cái việc tức là thông qua hệ thống camera giám sát cũng như là hệ thống phần mềm.
Chúng ta có thể kiểm soát được là cái lượng xe qua trạm một ngày là bao nhiêu.
Và ứng với cái số tiền các cái xe qua đó thì chúng ta có biết cuối ngày chúng ta có thể biết được hoàn toàn cái số lượng tiền chúng ta thu được trong ngày.
Tuy nhiên thì trên thực tế thì cũng có những cái vấn đề nó xảy ra nó sai lệch.
Ví dụ như là cái hệ thống phần mềm nó chưa được hoàn chỉnh hay là có sự can thiệp của con người vào hệ thống phần mềm đó.
Và cái thứ ba nữa tức là cái vấn đề mà nhầm lẫn trong quá trình mà thao tác của cái đồng tiền chẳng hạn thì là đều có cái chênh lệch.
Và hiện nay thì chúng tôi đang xây dựng một cái phần mềm tổng hợp.
Để kết nối các cái trạm thu phí đó về cái trung tâm quản lý của Tổng cục Đường bộ.
Thì trên cơ sở đó thì chúng ta có thể hoàn toàn xác minh được là cái việc thu phí đó có đúng hay sai.
Và trên cơ sở đó chúng ta là công bố cái nguồn thu đối với cái trạm thu phí đó đáp ứng được cái thời gian hoàn vốn của dự án đó một cách là chính xác nhất.
Vậy trong trường hợp các nhà đầu tư đứng trước phương án tài chính không khả thi khi đưa vào vận hành khai thác công trình BOT.
Thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ có những cái giải pháp nào để bảo đảm hài hòa?
Lợi ích của nhà đầu tư, người dân và doanh nghiệp.
Thì đứng trước tình hình đó thì chúng tôi cũng là tổ chức để mà đếm xe lại các cái trạm đó.
Và đồng thời như vậy tức là điều chỉnh lại phương án tài chính nhà đầu tư.
Ngược lại, đối với những cái trạm mà có cái tốc độ tăng trưởng mà nó cao hơn quy định trong cái phương án tài chính.
Thì chúng tôi cũng điều chỉnh để giảm cái thời gian xuống.
Thì cái này trong hợp đồng giữa Bộ Giao thông Vận tải với các nhà đầu tư.
Thì đều có một cái điều khoản ghi rất rõ.
Tức là khi tốc độ tăng trưởng.
Xe nó tăng giảm trên 5% hoặc dưới 5%.
Thì cái cơ quan nhà nước có thẩm quyền là Bộ Giao thông Vận tải sẽ tính toán lại phương án tài chính với nhà đầu tư.
Và cái việc đó thì 3 năm xem xét một lần.
Thì chính như thế tức là cái hợp đồng thu phí này là một hợp đồng mở.
Và đồng thời chúng ta có thể kiểm soát hoàn toàn cái quá trình thu phí hoàn vốn này.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.